Thưa quý vị, vào sáng nay, đoàn lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An đã đến thăm viếng và động viên gia đình đồng chí Hoàng Thế Thắng.
Công an viên bán chuyên trách xóm Yên Quả, xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn, hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Vào khoảng 19 h 33 phút ngày 10 tháng 10, nhận được tin báo có đối tượng gây gổ chém người.
Đồng chí Hoàng Thế Thắng, công an viên bán chuyên trách đã nhanh chóng đến hiện trường để phối hợp ngăn chặn vụ việc.
Đồng thời báo cho lực lượng công an xã Hùng Tiến triển khai lực lượng xuống hiện trường.
Khi có mặt tại hiện trường nhận thấy đối tượng đã uống rượu và có hành vi tấn công một người hàng xóm.
Đồng thời đe dọa những người xung quanh. Đồng chí Thắng đã tiếp cận, vận động thuyết phục.
Đồng thời tìm cách ngăn chặn hành vi của đối tượng. Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối.
Đối tượng đã bất ngờ dùng dao đâm vào ngực trái của đồng chí Thắng.
Ngay sau đó, tổ công tác công an xã Hùng Tiến đã có mặt tại hiện trường. Đối tượng đã khóa chặt cửa trong nhà.
Lực lượng công an huyện Nam Đàn cũng đã điều động 25 cán bộ chiến sĩ với đầy đủ công cụ hỗ trợ.
Lực lượng công an đã kiên trì tổ chức vận động thuyết phục và đến 20 h 30 phút cùng ngày đã khống chế thành công đối tượng.
Đồng chí Hoàng Thế Thắng đã được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Hiện cơ quan điều tra đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chính quyền địa phương và lực lượng công an đang tích cực hỗ trợ, chia sẻ, động viên đối với gia đình đồng chí Hoàng Thế Thắng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Đức Hiếu, chú thành phố Hải Dương về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày 7 tháng 10, tổ công tác 151 thuộc Công an thành phố Hải Dương làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Tại đường Trường Trinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương, phát hiện Hiếu không đội mũ bảo hiểm và chạy với tốc độ cao.
Đi từ hướng vòng xuyến về phía chốt kiểm soát.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hải Dương đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra, đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng Hiếu không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về phía trước, khiến đồng chí Trung tá Đặng Xuân Hoàn bị thương.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.
Liên tiếp gây ra 13 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã.
Cai Lậy và các huyện lân cận, Huỳnh Văn Tâm, chú tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đã bị công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang bắt giữ sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh.
Tiếp nhận tin báo của người dân, lực lượng chức năng đã tiến hành điều tra và phát hiện.
Trong đêm ngày 25 tháng 7, đối tượng đã thực hiện hai vụ trộm tài sản tại xã Thanh Hòa, thị xã Cai Lậy, tổng giá trị tài sản thiệt hại hơn 50 triệu đồng.
Đến ngày 27 tháng 9, đối tượng tiếp tục đột nhập vào tiệm lạp xưởng trên địa bàn ấp 11, xã Mỹ Thành Nam, huyện Cai Lậy, trộm 4 chiếc điện thoại di động.
Trên đường đón xe khách đi thành phố Hồ Chí Minh, đối tượng đã bị khống chế bắt giữ cùng tang vật. Được biết đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Vũ Xuân Hồi, trú tại thị trấn Lai Cách.
Huyện Cẩm Giang về tội cưỡng đoạt tài sản. Trong vụ án này, đối tượng lại thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản với chính những người thân ở cùng thôn.
Theo tài liệu điều tra, ngày 4 tháng 10, Hồi đã sử dụng sim giác nhắn tin đến số điện thoại của hai người ở cùng thôn với nội dung đe dọa ép buộc phải chuyển tiền cho đối tượng, mỗi người từ 25 đến 30 triệu đồng, nếu không sẽ gây nguy hiểm cho mẹ, vợ và con của các nạn nhân.
Do sợ mẹ mình gặp nguy hiểm, ngày 5 tháng 10, một nạn nhân đã chuyển khoản số.
Tiền 10 triệu đồng vào tài khoản hồi cung cấp. Sau khi nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 24 giờ gây án, các trinh sát công an huyện Cẩm Giang đã bắt giữ thành công đối tượng khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phương, đồng thời thu giữ toàn bộ dụng cụ, tang vật, phương tiện gây án.
Do tôi túng quẫn quá nên tôi có mua một sim rác và tôi nhắn tin đe dọa anh Trung và anh Hợi đòi tiền.
Nếu như không chuyển tiền cho tôi thì là gia đình người thân sẽ có chuyện. Và sau đó thì là có anh Trung và anh Hợi thì là hai anh mà là người tôi quen biết ở trong làng.
Có anh Trung và anh đã chuyển cho tôi 10 triệu vào một số tài khoản mà tôi đã mượn của người khác.
Qua cái vụ việc thì trước tiên là chúng tôi cũng khuyến cáo đến những người dân.
Là khi mà bị các cái đối tượng khác nhắn tin đe dọa, khống chế, yêu cầu đưa tiền thì kịp thời trình báo với cơ quan điều tra và cung cấp các cái nội dung, các cái thông tin để phục vụ cho công tác điều tra.
Cái thứ hai, đây cũng là cái lời cảnh tỉnh đến những ai mà có cái ý định thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, là cái hậu quả pháp lý của cái hành vi rất chi là lớn.
Chỉ cần có các đối tượng có cái hành vi lời nói đe dọa, khống chế nhằm cái mục đích chiếm đoạt tài sản là đã bị khởi tố về cái tội cưỡng đoạt tài sản và chịu trách nhiệm hình sự.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, ngày 10 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Giàng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Vũ Văn Hồi về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ các hành vi khác có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua vụ án, lực lượng công an khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác với thủ đoạn gọi điện đe dọa, uy hiếp nhằm chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Cần giữ bình tĩnh, kịp thời thu thập các thông tin có liên quan đến vụ việc, đồng thời báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để lực lượng chức năng có biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý.
Công an thành phố Trà Vinh đang khẩn trương xác minh củng cố hồ sơ để xử lý nhóm thanh thiếu niên có liên quan về hành vi tàng trữ vũ khí thô sơ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào ngày 8 tháng 10, sau khi nhận được tin báo có một nhóm đối tượng điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí và dao tự chế.
Sau khi rà soát, công an thành phố Vinh đã tiến hành kiểm tra phát hiện tại nhà của Thạch Tấn Đạt có 13 thanh thiếu niên đang tụ tập với hung khí nguy hiểm.
Cơ quan công an tiến hành lập biên bản tạm giữ các loại hung khí nêu trên.
Tiến hành kiểm tra, cơ quan công an phát hiện trong số thanh thiếu niên có 6 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Bước đầu nhóm thanh thiếu niên này thừa nhận đã điều khiển xe mô tô mang theo hung khí chạy dọc trên các tuyến đường khu vực nội ô thành phố Trà Vinh để giải quyết mâu thuẫn.
Thói quen dùng súng để săn bắn thú rừng bảo vệ mùa màng đã có từ lâu đời ở các xã biên giới của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Thực hiện kế hoạch cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Bằng sự kiên trì nỗ lực của cấp ủy chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đã góp phần quan trọng gìn giữ sự bình yên nơi các bản làng vùng cao.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu.
Một buổi tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật, vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Những nội dung cơ bản của luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, cũng như cách nhận biết mức độ nguy hiểm.
Tác hại của vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và các quy định về xử lý vi phạm đã được truyền đạt tới toàn thể nhân dân các bản thuộc xã Chiềng Khừa.
Và ngay trong buổi tuyên truyền, lực lượng chức năng đã tiếp nhận 8 khẩu súng kíp do nhân dân giao nộp.
Nhà tôi có khẩu súng từ ngày xưa bố tôi để lại để bố tôi sử dụng, thường dùng mục đích là săn bắn với lại là một số phong tục ma chay của dân tộc chúng tôi.
Được các anh cán bộ công an ở trên tỉnh về tuyên truyền thì tôi biết được tác hại của việc tàng trữ với sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Nay tôi xin giao nộp lại cho các anh cán bộ công an xã.
Chiềng Khừa là xã biên giới của huyện Mộc Châu, địa bàn rộng với trên 3.700 nhân khẩu. Do tập quán sinh hoạt của đồng bào dân tộc ở các địa bàn vùng sâu, vùng biên giới, nhận thức của một bộ phận người dân chưa đồng đều.
Còn sử dụng súng săn, súng tự chế.
Để săn bắn, lao động sản xuất, bảo vệ mùa màng.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ chỉ đạo, đặc biệt là đối với bên công an xã phối hợp với công an huyện.
Rồi thứ hai nữa là cũng sẽ phối hợp với lại tổ công tác bộ đội biên phòng cửa khẩu Lóng Sập.
Tiếp tục phối hợp với lên tại trên các bản, đặc biệt là cái bản đối với là đồng bào dân tộc thiểu số, bản đặc biệt khó khăn.
Trên vùng cao biên giới để tiếp tục tuyên truyền vận động bà con.
Hai nữa là sẽ tổ chức phát phiếu để tố giác, phát giác để phát hiện sớm, phát hiện các đối tượng mà vẫn còn tàng trữ các loại súng tự chế.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng, Ủy ban nhân dân xã Chiềng Khừa đã chỉ đạo chính quyền, đoàn thể các bản tổ chức nhiều đợt tuyên truyền với trên 500.
Lượt người tham gia.
Vận động người dân tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác và tự giác giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, pháo.
Ký cam kết không tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Là đơn vị tham mưu thì phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Sơn La cũng đã đưa ra các cái giải pháp trong công tác tuyên truyền vận động.
Để cho nhân dân ở các địa bàn.
Cơ sở lắm hiểu biết thì là phải tranh thủ cái sự ủng hộ giúp đỡ của người có uy tín trong dân tộc.
Với mục đích là để mọi người dân đều phải am hiểu và vận động tự giác cũng như là phát giác những cái trường hợp.
Mà còn cố tình sử dụng các loại vũ khí vật liệu công cụ.
Với cách làm sáng tạo, linh hoạt, từ đầu năm đến nay, xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu đã vận động thu hồi được 6 trên 6 khẩu súng kíp.
Súng cồn, đạt 100% chỉ tiêu giao.
Các loại vũ khí nhân dân giao nộp đã được công an xã phân loại và bàn giao cho công an huyện Mộc Châu bảo quản theo đúng quy định.
Những kết quả trên đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, giúp người dân yên tâm lao động, sản xuất, phát triển kinh tế.
Vi phạm giao thông và điều khiển xe máy tông bị thương một cán bộ đang làm nhiệm vụ Nguyễn Đức Hiếu, trú tại phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương khởi tố bắt tạm giam về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày 7 tháng 10, tổ công tác 151 thuộc Công an thành phố Hải Dương làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Tại đường Trường Trinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương, phát hiện Hiếu không đội mũ bảo hiểm và chạy với tốc độ nhanh.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hải Dương đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra và đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng Hiếu không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về phía trước, khiến đồng chí Trung tá Đặng Xuân Hoàn bị thương.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Khắc Tuân.
Chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tuân bị bắt quả tang đang mang 25.
Gói ma túy bán cho người nghiện tại xã Xuân Đông.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở, công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai thu giữ thêm hai khẩu súng bằng kim loại.
Sáu viên đạn đang đợi kết quả giám định và một gói ma túy tổng hợp, tổng trọng lượng hơn 80 gram.
Qua đấu tranh, Tuân khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Về để bán cho các con nghiện kiếm lời thì bị bắt giữ.
Công an thành phố Trà Vinh đang khẩn trương xác minh củng cố hồ sơ để xử lý nhóm thanh thiếu niên.
Có liên quan về hành vi tàng trữ vũ khí thô sơ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào ngày 8 tháng 10, sau khi nhận được tin báo có một nhóm đối tượng điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí giao tự chế.
Sau khi rà soát, công an thành phố Trà Vinh tiến hành kiểm tra phát hiện nhà của Thạch Tấn Đạt ở khóm 1 phường 7.
Có 13 thanh thiếu niên đang tụ tập với hung khí nguy hiểm.
Tiến hành kiểm tra có 6 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên này thừa nhận đã điều khiển xe mô tô.
Và mang theo hung khí chạy dọc trên các tuyến đường khu vực nội ô thành phố Trà Vinh để giải quyết mâu thuẫn.
Công an huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Xanh.
Trú tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An về hành vi vi phạm luật giao thông dẫn đến chết người.
Vào ngày 19 tháng 8, Xanh điều khiển xe ô tô khách chở công nhân lưu thông trên đường tỉnh 86.
Hướng từ xã Phú Mỹ đến xã Hưng Thạnh, huyện Tân Phước.
Khi đến cầu Sáng Cục thuộc ấp Điền Thạnh, xã Hưng Thạnh.
Xanh điều khiển xe không đúng phần đường gây va chạm với xe mô tô lưu thông ngược chiều.
Làm người điều khiển xe mô tô bị chấn thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Đặt làm giả sổ đỏ trên mạng xã hội rồi mang đi thế chấp lấy tiền trả nợ.
Hai vợ chồng Nguyễn Thị Thùy Trang và Nguyễn Văn Long, trú tại phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Vào khoảng tháng 5 năm 2022, Trang đã thuê người làm giả.
Giấy tờ sở hữu một lô đất tại khu dân cư cụm công nghiệp Hiệp Sơn, phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Trên thực tế, giấy tờ thực của mảnh đất này đã được vợ chồng Trang thế chấp để vay tiền tại một quỹ tín dụng.
Sau đó Trang đã dùng giấy tờ giả này để đi vay một người dân trên địa bàn được 600 triệu đồng.
Đến ngày 1 tháng 6 năm 2022, hai vợ chồng Trang đã bán mảnh đất trên cho người khác.